Tình trạng tảo hôn, kết hôn cận huyết thống tại vùng đồng bào dân tộc thiểu số ở Đắk Lắk đã và đang là vấn đề nhức nhối.
Mặc dù trong những năm gần đây thì các ngành chức năng ở Đắk Lắk đã nỗ lực tuyên truyền, vận động người dân.
Và nhất là người dân tại các vùng đồng bào dân tộc thiểu số thay đổi nhận thức, tránh xảy ra tình trạng tảo hôn, kết hôn cận huyết thống.
Nhưng tình trạng này thì vẫn không hề thuyên giảm, thậm chí là con số thực tế còn cao hơn thống kê hiện nay.
Gia đình bà Hơ Blup Enun sinh sống ở Buôn Cajun, xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vợ chồng bà Hơ Bluff sinh được ba người con, hai con trai và một con gái.
Hoàn cảnh kinh tế so với các hộ trong buôn ở mức trung bình, nhưng các con của bà đều sớm lần lượt nghỉ học và kết hôn khi chưa đủ 18 tuổi.
Con gái đầu của bà Hơ Blup là Hernick Enuon năm nay vừa tròn 27 tuổi nhưng đã là mẹ của ba đứa con gái.
Do Hơ Ních nghỉ học từ năm lớp 8, lấy chồng sớm lại sinh đông con, con cái thường xuyên đau ốm.
Nên mọi chi phí sinh hoạt trong gia đình Hơ ních đều phụ thuộc vào thu nhập ít ỏi từ làm thuê, làm mướn của người chồng.
Cuộc sống khó khăn chồng chất khó khăn.
Hồi đó tôi được 17 tuổi. Là cũng như là lấy chồng hai em trai thứ hai thì kết hôn 22 tuổi, còn em dâu thì 16 tuổi.
Còn Hajin Eban vừa là người em họ hàng vừa là em dâu của Hernick Enun, hiện mới bước sang tuổi 16 nhưng đã mang thai được 4 tháng.
Mặc dù Hơ Jun và gia đình đều hiểu rõ kết hôn sớm, kết hôn cận huyết thống là vi phạm pháp luật.
Nhưng vì lỡ có thai nên hai bên gia đình vẫn chấp nhận tổ chức đám cưới.
Năm nay tôi 16 tuổi, tôi lập gia đình và tôi học năm lớp 9. Gia đình đều cho phép lấy hết của nhà nước.
Thì được 18 tuổi mới được làm giấy đăng ký kết hôn.
Tròn 18 tuổi được làm giấy khai sinh cho con.
Nhưng mà nhà nước nói là cũng sẽ phạt tại vì có con trước.
Chị thì.
15 tuổi lấy chồng. Tại sao gia đình không phản đối ạ?
Không, gia đình thì gắn bó.
Thì lấy, không ưng thì thôi.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Chi cục Dân số, Kế hoạch hóa gia đình tỉnh Đắk Lắk.
mỗi năm đắk lắc có khoảng tám triệu đồng
Trăm cặp tảo hôn và gần 20 cặp trường hợp kết hôn cận huyết thống.
Trong đó chủ yếu tập trung tại các huyện Ea Súp, Ea H'leo, Cư Mơ Ga, Krông Pắc và Krông Bông.
Nguyên nhân chủ yếu là do các cặp tảo hôn yêu sớm và quan hệ trước hôn nhân đã có thai ngoài ý muốn.
Hoặc kết hôn cận huyết thống do muốn giữ tài sản của gia đình, không muốn tài sản vào tay dòng họ khác.
Đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu vùng xa, các đối tượng mà khó tiếp cận.
Thì cái nhận thức của họ về cái vấn đề này còn rất là kém.
Trước thực trạng trên, từ năm 2011 đến 2015 và giai đoạn từ năm 2015-2017.
Hệ thống ngành y tế Đắk Lắk đã nỗ lực triển khai các biện pháp nhằm giảm tình trạng tảo hôn.
Kết hôn cận huyết thống bằng nhiều hình thức, trong đó đẩy mạnh các hoạt động truyền thông dân số.
Thăm hộ gia đình, vận động người dân cùng tham gia phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, hiệu quả của hoạt động này còn rất hạn chế.
Tất cả cộng đồng, đặc biệt là chính quyền địa phương nơi mà có cái tình trạng tảo hôn, kết hôn cận huyết thống xảy ra nhiều.
Thì phải cùng nhau quyết tâm xây dựng cái kế hoạch để mà triển khai thực hiện chương trình.
Theo đó, để giảm các trường hợp tảo hôn, kết hôn cận huyết thống tại Đắk Lắk trong thời gian tới.
Rất cần có sự tham gia vào cuộc của các ban ngành đoàn thể.
Tại địa phương, sự hỗ trợ kinh phí từ các chương trình trong việc triển khai các hoạt động can thiệp.
Nhằm mục đích làm thay đổi nhận thức của người dân, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa trên địa bàn tỉnh.
Từ đó góp phần giảm, tiến tới xóa bỏ tình trạng tảo hôn, kết hôn cận huyết thống tại tỉnh Đắk Lắk.